Theo thông báo của Ủy ban châu Âu, các doanh nghiệp thuộc Liên minh châu Âu được phép thanh toán các hợp đồng mua khí đốt của Nga bằng đồng rúp mà không vi phạm các lệnh trừng phạt của châu Âu nhằm vào Moscow.
Theo thông báo của Ủy ban châu Âu EC gửi tới các nước thành viên EU được công bố trực tuyến, các quy trình thanh toán bằng đồng rúp theo quy định của Nga không nằm trong các lệnh trừng phạt của khối này đối với Moscow.
Mặc dù vậy, cơ quan này cũng nhấn mạnh rằng các thủ tục thanh toán theo yêu cầu sắc lệnh của Nga hiện chưa rõ ràng.
Tháng trước, Nga đã ban hành một nghị định đề xuất các đối tác mua năng lượng của mình mở tài khoản tại Gazprom Bank, nơi các thanh toán được thực hiện bằng đồng euro hoặc đô la Mỹ sẽ được chuyển đổi thành đồng rúp.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định cho tới nay không có bất cứ thay đổi nào về thời gian biểu của Nga yêu cầu các công ty nước ngoài thanh toán tiền mua khí đốt bằng đồng rúp.

Anh cũng đã quyết định cho phép thực hiện giao dịch với ngân hàng Gazprom Bank của Nga để thanh toán tiền khi mua khí đốt cho đến cuối tháng 5 tới.
Tổng thống Ukraine Zelensky cho biết nước này cần 7 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng để duy trì nền kinh tế. Trước đó, thì Kiev ước tính con số này chỉ vào khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.